Qua kiểm tra nhanh xác định 92 người dương tính với ma túy, trong đó có 5 nhân viên phục vụ quán.
Bên cạnh đó, đoàn kiểm tra cũng tạm giữ 140 chai rượu do nước ngoài sản xuất.
Chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ cùng với một số công cụ hỗ trợ trái phép.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Phạm Văn Sang, chú tại xã Hòa Mỹ, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị công an thị xã Bình Minh khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Trước đó vào ngày 17 tháng 11 năm 2019, sau khi uống rượu, Sang đã cùng với hai người bạn.
Đến nhà tìm Phạm Văn Toàn, chú tại xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh để giải quyết mâu thuẫn.
Nhưng không gặp Toàn nên cả nhóm đã bỏ về.
Một lúc sau, Toàn đã nhắn tin cho nhóm của Sang yêu cầu gặp mặt tại xã Đông Bình, thị xã Bình Minh.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến điểm hẹn, Toàn và Nguyễn Văn An, chú tại xã Đồng Bình đã dùng vỏ chai bia ném vào nhóm của Sang.
Sau đó nhóm của Sang lấy khúc gỗ mang theo đuổi đánh nhóm của Toàn. Đồng thời Sang.
Đã lấy ná thun bắn viên bi sắt trúng vào mắt phải của An gây thương tích.
Kết quả giám định tỷ lệ thương tật của An là 51%.
Như truyền hình Công an Nhân dân ANTV đã đưa tin vào sáng nay.
Tại xã Hương Phú, huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra một vụ lật thuyền làm cho ba người mất tích.
Đến 16 giờ chiều ngày hôm nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hương Phú cho biết đã tìm thấy thi thể của hai nạn nhân.
Trước đó vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng cùng ngày, 12 người dân ở thôn Phú Mậu, xã Hương Phú đi thuyền qua sông La Ma để làm rừng.
Tuy nhiên, khi đến đoạn giữa sông thì chiếc thuyền không may bị chìm.
Lúc này 9 người bơi được vào bờ, riêng 3 nạn nhân bị mất tích giữa sông.
Đến 16 giờ chiều nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của hai vợ chồng ông Lê Hói và bà Huỳnh Thị Lý.
Nạn nhân còn lại là anh Trần Đình Minh hiện vẫn đang mất tích.
Hiện các lực lượng chức năng đang khẩn trương tìm kiếm người mất tích còn lại.
Đồng thời làm thủ tục bàn giao hai thi thể vừa tìm thấy để gia đình lo hậu sự.
Thưa quý vị, thời gian qua, mặc dù lực lượng chức năng công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện xử lý nghiêm.
Nhiều vụ giết mổ, tiêu thụ lợn bệnh, lợn chết bán cho người tiêu dùng.
Tuy nhiên thì vì đồng tiền, một số đối tượng vẫn bán rẻ lương tâm của mình.
Bất chấp pháp luật, giết mổ và tiêu thụ lợn bệnh, lợn chết cho người tiêu dùng.
Và Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh phối hợp với Chi cục Chăn nuôi Thú y cho biết.
Vừa bắt quả tang một cơ sở giết mổ ở xã Bầu Cạn, huyện Long Thành.
Gần 6,5 tạ lợn bệnh, lợn chết để bán cho công nhân.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng liên ngành phát hiện ông Vũ Đức Nhiệm cùng với vợ.
Đang mổ và pha lóc 7 con lợn chết, da tím tái, tổng trọng lượng 145 kg.
Kế bên là kho sơ chế của cơ sở có 4 thùng xốp chứa gần 500 kg thịt lợn đã pha.
Lóc ướp đá, trên da bị xuất huyết, đổi màu, bốc mùi hôi thối.
Chủ cơ sở không xuất trình được giấy phép hoạt động giết mổ.
Đồng thời thừa nhận đã thu mua lợn chết từ các trang trại trên địa bàn xã Bầu Cạn.
Với giá là 50 đồng một con về mổ và pha lóc thịt sơ chế bán cho công nhân.
Trong các khu công nghiệp trên địa bàn huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.